Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ đêm ngày 30 tháng 7, Bộ Y tế quyết định thành lập bộ phận thường trực đặc biệt chống dịch COVID-19 tại thành phố Đà Nẵng.
Để tăng cường công tác chỉ đạo và thực hiện các hoạt động phòng chống dịch COVID-19 cũng như điều trị bệnh nhân tại khu vực này.
Bộ phận thường trực đặc biệt chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế bao gồm 65 người là lãnh đạo, chuyên gia, bác sĩ, được chia thành 4 đội hỗ trợ chuyên môn kỹ thuật, bao gồm.
Đội điều tra giám sát dịch gồm 10 thành viên do Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Như Dương, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương làm đội trưởng.
Đội điều trị gồm 30 thành viên do Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Trọng Khoa, Phó Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh làm đội trưởng.
Cùng thành viên là những bác sĩ giỏi của các bệnh viện Bạch Mai, Chợ Rẫy, Bệnh viện Tim Hà Nội.
Đội xét nghiệm gồm 13 thành viên do Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Thị Quỳnh Mai, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương làm đội trưởng.
Đội truyền thông bao gồm 7 thành viên do ông Ngô Anh Văn, trưởng ban xã hội bạn đọc báo Sức khỏe và Đời sống làm đội trưởng.
Đây là lực lượng phòng chống dịch tinh nhuệ của Bộ Y tế đã có kinh nghiệm xử lý các ổ dịch như Sơn Lôi, Hạ Lôi, Bạch Mai, Bình Thuận, nuôi cấy và phân lập virus SARS-CoV-2 và điều trị thành công các ca bệnh COVID.
đây là lực lượng phòng chống dịch tinh nguyện của bộ y tế đã có kinh nghiệm xử lý các ca bệnh covid mười chín